Thưa quý vị và các bạn, gần đây tình trạng tai nạn giao thông xảy ra thường xuyên, đặc biệt có những vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới tai nạn giao thông, nhưng ai cũng phải thừa nhận rằng tai nạn giao thông xảy ra là do con người thiếu ý thức.
Cụ thể là những người ôm vô lăng trên đường thường có ý thức chấp hành luật giao thông quá kém hoặc phớt lờ nên tai nạn giao thông do tài xế gây ra là không thể tránh khỏi.
Những ngày qua, tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Tơ, tài xế Lê Trần Thanh Bình, 29 tuổi ở thành phố Quảng Ngãi.
Luôn tỏ ra hối hận về tội ác mà mình gây ra hậu quả nghiêm trọng, cán tử vong cả một gia đình gồm 4 người.
Đây là vụ án gây bức xúc dư luận nhân dân về tình trạng xuống cấp của một bộ phận tài xế ô tô hiện nay.
Một trường hợp khác, để kịp tăng chuyến chở gỗ dăm trong lúc vượt ẩu qua một ô tô khác.
Tài xế Trần Thanh Bình đã điều khiển ô tô cán qua xe máy.
Của anh Lê Văn Diệp ở thị trấn Ba Tơ chở vợ và hai người con ngồi phía sau.
Những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về ý thức và đạo đức của người lái xe.
Đằng sau những vụ tai nạn giao thông đều để lại những.
Nỗi đau và sự mất mát vô cùng to lớn.
Tính mạng con người vô cùng quý giá.
Có những người phải đánh đổi tất cả để được sống.
Hiện nay, việc đào tạo lái xe đã có nhiều tiến bộ cả về phương tiện lẫn công nghệ.
Tuy nhiên chúng ta mới chỉ cung cấp được phần cứng, tức là kiến thức, kỹ thuật trên lý thuyết cho tài xế.
Còn phần mềm là ý thức, đạo đức và kinh nghiệm thực tế thì chưa được chú trọng nhiều.
Cái dòng xe đây là bởi vì người dân ở đây người ta phản ánh rất là nhiều rồi.
Biết bao nhiêu người nó đi.
Cứ nó lấn đường rồi là rớt xuống lề miết mà.
Nó là nó chạy để nó đua, nó lái tèo với nhau để nó chạy được nhiều chuyến đó.
Các cơ quan chức năng nên tổ chức các lớp học về an toàn giao thông.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm đối với cộng đồng, đạo đức nghề nghiệp cho tài xế.
Ngoài ra phải quy định trách nhiệm với chủ phương tiện để họ nghiêm chỉnh hơn trong việc chọn tài xế.
Sắp xếp lịch chạy, tránh tình trạng thả nổi cho tài xế tự tung tự tác như hiện nay.
Có thể như thế mới không để xảy ra những vụ tai nạn thương tâm do tài xế gây ra.